Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội cho biết ngày 13 tháng 10 tới đây thì sẽ mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án bạo hành trẻ em.
Đóng đinh vào vùng đỉnh đầu làm tử vong cháu bé 3 tuổi xảy ra hồi đầu năm 2000.
Vụ án đã thu hút sự quan tâm chú ý của và bất bình, bức xúc trong dư luận xã hội.
Bị cáo trong vụ án này là Nguyễn Trung Huyên, sinh năm 1992, trú tại huyện Thạch Thất của thành phố Hà Nội.
Bị Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội truy tố về hai tội giết người và cố ý gây thương tích.
Theo cáo trạng, chị Nguyễn Thị Luyến và anh Nguyễn Trung Huyên chung sống như vợ chồng tại một phòng trọ.
Quá trình chung sống thì Huyên thấy cháu bé 3 tuổi là con riêng của chị Luyến có thái độ không nghe lời.
Nên đã nhiều lần bạo hành cháu bé với những thủ đoạn tàn độc để không phải nuôi dưỡng.
Không ảnh hưởng đến cuộc sống của Huyên và nhân tình.
Ngày 12 tháng 3 năm 2022, cháu bé tử vong tại bệnh viện do hậu quả của vùng đầu bị tác động bởi 10 dị vật.
Bằng kim loại xuyên qua xương, xuyên qua màng cứng găm vào.
Sau đó thì Nguyễn Trung Huyên bị cơ quan công an bắt giữ để điều tra về hành vi giết người.